Theo các chuyên gia kinh tế, tiêu thụ thịt gia cầm của người Việt Nam liên tục tăng trong hơn 10 năm qua.
Và tiếp tục tăng trong những năm tới, và vì thế đây là cơ hội để Ba Lan có thể tăng giá trị xuất khẩu thịt gia cầm vào Việt Nam.
Đây là buổi hội thảo về tìm kiếm cơ hội hợp tác kinh doanh ở Việt Nam do Đại sứ quán Ba Lan vừa mới tổ chức.
Tại hội thảo, các doanh nghiệp chuyên về lĩnh vực gia cầm đã giới thiệu cách thức chăn nuôi và dây chuyền chế biến gia cầm của Ba Lan.
Theo đó, thịt gia cầm của Ba Lan không chỉ được đánh giá cao trong nước mà còn được các nước thành viên của khối EU tin dùng.
Trước hết là chúng tôi muốn thúc đẩy cái sản phẩm thịt gia cầm Ba Lan tới Việt Nam.
Như chúng ta đã biết là Liên minh châu Âu là một trong những nơi sản xuất lớn nhất về thịt gia cầm trên thế giới.
Và Ba Lan là một quốc gia sản xuất hàng đầu về thịt gia cầm ở châu Âu.
Ở châu Âu thì các sản phẩm có thể nói là cao nhất về thịt gia cầm thì được sản xuất tại đây.
Và chúng tôi, theo quan điểm của chính phủ Ba Lan, thì Việt Nam là một thị.
Trường rất hứa hẹn cho các sản phẩm xuất khẩu nói chung và thịt gia cầm nói riêng.
Theo chiến lược của chính phủ thì Việt Nam là một trong năm thị trường hàng đầu.
và hứa hẹn hàng đầu để chúng tôi thúc đẩy mảng xuất khẩu thịt gia cầm.
Theo thống kê của Đại sứ quán Ba Lan tại Hà Nội.
Năm 2015, trong số hơn 224 triệu đô la Mỹ giá trị hàng hóa xuất khẩu từ Ba Lan vào Việt Nam.
Các sản phẩm nông nghiệp chiếm đến 49,5 giá trị.
Và trong 4 tháng đầu năm nay.
Số liệu mới nhất được phía Đại sứ quán Ba Lan.
Đưa ra cho thấy Việt Nam trở thành đối tác thương mại lớn nhất của Ba Lan trong khối ASEAN.
Thế mạnh của Việt Nam là có những loại gia cầm ở Ba Lan không có.
Và ví dụ như ở châu Âu, không có thì nó là một cái ngách rất là tốt.
Để cho các đơn vị Việt Nam muốn đầu tư vào châu Âu.
Và Ba Lan thì mang những sản phẩm mà chúng tôi chưa có.
Thì người dân sẽ luôn luôn muốn thử với cái mới và họ sẽ ủng hộ.
Ba Lan quan tâm đến thị trường Việt Nam.
Do nhu cầu tiêu thụ thịt da cầm của người dân Việt Nam liên tục tăng trong những năm qua.
Từ 4,26 kg một người một năm vào năm 2002.
Lên 7,6 kg một người một năm trong năm 2012.
Tức là tiêu thụ bình quân đầu người đã tăng 79% chỉ sau một thập kỷ.
Và tiếp tục tăng trong những năm tới.
Vì thế, thịt gia cầm của Ba Lan sẽ có cơ hội để xâm nhập thị trường đông dân nhất thứ ba của ASEAN.
Với dân số hơn 93 triệu dân.